Bắt đầu từ 8 giờ sáng ngày hôm nay theo giờ địa phương, tức 12 giờ theo giờ Hà Nội.
Khoảng 46 triệu cử tri Pháp đã bắt đầu bỏ phiếu để chọn ra tổng thống mới.
Các điểm bầu cử sẽ đóng cửa vào lúc 0 giờ ngày mai theo giờ Hà Nội.
Cuộc bầu cử Tổng thống Pháp năm nay được cho là khó đoán định kết quả.
Và có khả năng định hình bản đồ chính trị thế giới của những năm tới.
Tại vòng 1 của cuộc bầu cử Tổng thống Pháp sẽ có sự tham gia tranh cử của 11 ứng cử viên.
Tuy nhiên, kết quả các cuộc thăm dò dư luận mới đây nhất cho thấy.
Bốn ứng cử viên được đánh giá có nhiều tiềm năng nhất.
Hiện ứng cử viên độc lập Emmanuel Macron đang dẫn đầu với tỷ lệ ủng hộ 23.
Tiếp theo là Chủ tịch Đảng cực hữu Mặt trận Quốc gia FN, bà Marine Le Pen với 22.
Jean-Luc Mélenchon đứng ở vị trí ngang nhau với 19.
Dự báo sẽ không có ứng cử viên nào giành đủ số phiếu quá bán trong vòng một.
Và hai ứng cử viên dẫn đầu sẽ bước vào vòng hai cuộc bầu cử diễn ra vào ngày 7 tháng 5 tới.
Kết quả các cuộc khảo sát trong những ngày qua cho thấy tỷ lệ đi bầu sẽ không cao.
Với khoảng 72% cử tri đi bỏ phiếu.
Tuy nhiên, vụ nổ súng tối ngày 20 tháng 4 tại đại lộ Champs-Élysées và vụ bắt giữ 2 ngày trước đó.
Hai đối tượng đang âm mưu thực hiện các vụ tấn công khủng bố ở thành phố Marseille.
Có thể sẽ là yếu tố khuyến khích người dân đi bỏ phiếu.
Nhằm chọn ra ứng cử viên có khả năng hành động kiên quyết và hiệu quả.
Để bảo vệ người dân trước nguy cơ khủng bố.